Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông, trong vòng 15 ngày đầu tiên thực hiện tổng kiểm tra đối với ô tô chở khách, ô tô vận tải container và xe mô tô.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện và xử lý hơn 6.600 lái xe vi phạm nồng độ cồn và hơn 70 lái xe vi phạm về ma túy.
Từ ngày 15 đến ngày 29 tháng 7, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã tổng kiểm tra 344.930 phương tiện vi phạm.
Trong đó có hơn 64 xe khách, gần 49 xe ô tô vận tải container và hơn 224 xe mô tô.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện và lập biên bản xử lý 147.808 phương tiện vi phạm.
Trong đó xe khách là 15.752 phương tiện, xe ô tô vận tải container 11.730 trường hợp, xe mô tô
Ngoài ra, cảnh sát giao thông đã phát.

6.624 lái xe vi phạm nồng độ cồn và 74 lái xe vi phạm về ma túy.
Các đơn vị cảnh sát giao thông cũng ra quyết định tước quyền sử dụng giấy phép lái xe gần 10 trường hợp.
Tạm giữ gần 22 phương tiện, phạt tiền gần 70 tỷ đồng.